Sau trận mưa lớn kéo dài từ đêm ngày 30 tháng 7 đã khiến nhiều xã huyện của tỉnh Đắk Lắk bị ngập lụt nghiêm trọng, hàng trăm nhà dân bị cô lập và hàng ngàn hecta hoa màu bị ngập úng, có nguy cơ mất trắng.
Ghi nhận tại huyện Ea Súp đã có 10 trên 10 xã thị trấn bị ngập với khoảng 17.000 hộ dân bị ảnh hưởng, 286 ngôi nhà bị ngập với mực nước từ 0,2 đến 1 mét, gần 2.000 hecta hoa màu bị ngập úng, nhiều tuyến giao thông bị tê liệt.
Trong khi đó, tại huyện Chư Mờ Ga, lượng mưa dao động từ 170 đến 270 mm từ đêm 30 tháng 7 đã làm nước dồn về khu vực rốn lũ xã Chư Mờ Ga, Quảng Tiến, Ea Mờ Nang, khiến nhiều nhà dân bị cô lập và hơn 250 hecta cà phê, tiêu, ngô, hoa màu vụ hè thu trên các cánh đồng Buôn Thung, đập Phú Sơn, cánh đồng thôn 4, thôn 5 bị ngập úng và có nguy cơ mất trắng.